Trang mạng quân sự của Nga cho biết, sáng ngày 13 tháng 8 theo giờ địa phương, ở Tây Nam Biển Đen.
Tàu tuần tra của hạm đội Biển Đen Nga Vasily Baikov đã phát hiện tàu chở hàng Sukero Okan.
Treo cờ Palau đang hướng đến cảng Izmail của Ukraine.
Do nghi ngờ vận chuyển hàng cấm, chỉ huy hạm đội Biển Đen đã yêu cầu dừng con tàu để kiểm tra.
Tuy nhiên, thuyền trưởng của tàu đã phớt lờ yêu cầu này, khiến tàu tuần tra Vasily Baikov phải nổ súng cảnh báo.
Để đảm bảo việc kiểm tra, một trực thăng chở binh sĩ Nga đã bay từ tàu Vasily Baikov sang tàu Shukro Okan.
Trong quá trình liên lạc vô tuyến giữa hai tàu, tàu chở hàng đã dừng lại.
Cho phép đoàn kiểm tra hạ cánh trên tàu mà không gặp sự cố nào.
Sau khi hoàn tất công việc kiểm tra, tàu Shikoro Okan đã được phép tiếp tục di chuyển đến cảng Izmail.
Hiện các tàu của hạm đội Biển Đen Nga tiếp tục tuần tra tích cực trong các khu vực được giao.